Về lốc xoáy và gió giật nguy hiểm. Và đây cũng là ba tỉnh ở miền Trung có mức nhiệt thấp chỉ từ 28 đến 31 độ. Còn đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận chủ yếu có mưa rào và dông rải rác về chiều và tối, còn trong ngày trời có nắng gián đoạn. Nhiệt độ ở đây trong ngày mai vẫn dao động ở mức từ 32 cho đến 35 độ. Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, từ ngày mai, cường độ của gió mùa Tây Nam sẽ có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Từ chiều và tối mai nó sẽ gây mưa rào và rông nhiều nơi ở cả khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Nền nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên phổ biến từ 28 ba mươi độ và Nam Bộ nhiệt độ cũng hạ xuống còn 30 ba mươi hai độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió nam đến đông nam cấp 4, nhiệt độ 27 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ 26 ba mươi hai độ.
Một áp thấp nhiệt đới mới đang xuất hiện ở khu vực Biển Đông và hướng về phía nước ta.
Chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin về cơn áp thấp nhiệt đới này trong những bản tin tiếp theo.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.